Tăng giá các mặt hàng thiết yếu, nhất là thị trường khẩu trang, nước sát khuẩn.
Trong đó những ngày qua, các đội quản lý thị trường thuộc các quận huyện, Cục Quản lý thị trường thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt ra quân tổng kiểm tra, giám sát các cơ sở kinh doanh các mặt hàng thiết yếu.
Cục Quản lý thị trường thành phố Đà Nẵng đã ra quân giả soát, giám sát và kiểm tra.
Nếu phát hiện các dấu hiệu trục lợi từ găm hàng, tăng giá các mặt hàng, nhất là tại các hiệu thuốc tây, sẽ có những biện pháp xử lý nghiêm.
Tình hình diễn ra là khá ổn định, thì không có hiện tượng là tập trung đông người, giá cả thì niêm yết rõ ràng.
Tăng so với những ngày trước đó thì giá cả này vẫn ổn định, không có biến động.
Qua kiểm tra, đội quản lý thị trường các quận trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã liên tiếp phát hiện và xử lý nhiều lô hàng khẩu trang kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các chủ lô hàng có dấu hiệu đầu cơ để trục lợi.
Qua cái công tác kiểm tra thì phát hiện là.
Có 21.000, khoảng 21.000 cái khẩu trang.
Trước mắt thì chưa xuất hộ, chủ hộ thì chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ để chứng minh cái nguồn gốc về cái hàng hóa.
Biện pháp tiếp theo là sẽ mời chủ hộ lên làm việc và yêu cầu là cung cấp các hóa đơn chứng từ để chứng minh cái nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Nếu mà không cung cấp đầy đủ thì sẽ có cái biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện nếu người dân phát hiện các cửa hàng niêm yết giá và bán hàng không đúng giá niêm yết.
Cần kịp thời gọi đến số điện thoại tiếp nhận phản ánh 089 824 3333 hoặc số máy bàn 023.
Cục Quản lý thị trường thành phố Đà Nẵng sẽ xử lý nghiêm đối với những trường hợp cố tình vi phạm.